Điều quan trọng bây giờ là các nước phải tìm được một lộ trình mở cửa thận trọng, từng bước, căn cứ vào diễn biến dịch bệnh, còn gọi là lộ trình mở cửa an toàn, đồng thời khôi phục việc làm một cách hiệu quả. Đó là vấn đề cấp thiết, dù không dễ dàng giải quyết.